Tăng vật hơn 427 gram heroin. Quá trình điều tra xác định toàn bộ số ma túy trên được Bạch Thị Hoa đặt mua của một người không rõ địa chỉ với số tiền 229 triệu đồng.
Nhằm mục đích bán lại cho người khác để kiếm lời. Bạch Thị Hoa đã có hai tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng về hành vi cướp tài sản với 4 đối tượng Mai Hoàng Phước, Nguyễn Thành Nhân, Nguyễn Đức Trí Dũng và Nguyễn Minh Dũng.
Đây là nhóm thanh niên trong vụ cầm hung khí để chiếm đoạt 5 hộp bánh trung thu về đi biếu, gây xôn xao dư luận cách đây 10 ngày.
Sau khi nhậu xong vào rạng sáng ngày 12 tháng 8, nhóm đối tượng đã mang mã tấu đến cửa hàng bánh trung thu trên đường Đại lộ Bình Dương. Ăn Tây.
Đe dọa nhân viên và chiếm đoạt 5 hộp bánh cùng hai chiếc lồng đèn. Khám xét nơi ở của các đối tượng.
Cơ quan điều tra đã thu giữ một số hộp bánh trung thu, lồng đèn, xe ô tô cùng nhiều hung khí tự chế.
Nhóm này không có nghề nghiệp, thường xuyên tụ tập ăn nhậu, sử dụng các chất kích thích, sau đó thực hiện hành vi gây rối và hủy hoại tài sản.
Qua xét nghiệm nhanh, các đối tượng đều dương tính với ma túy, một số đối tượng có liên quan trong các vụ án cố ý gây thương tích xảy ra trên địa bàn.
Công an thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa ngăn chặn một vụ đua xe quy mô lớn trên địa bàn vào rạng sáng ngày hôm qua.
Gần 300 xe tụ tập trên đường 2 tháng 9 gần khu vực vòng xoay Cửa Lấp, thành phố Vũng Tàu.
Khi bị lực lượng chức năng truy đuổi, một số đối tượng đã dùng thiết bị xịt hơi cay tấn công vào lực lượng chức năng để tháo chạy và một đối tượng bị bắt giữ.
Cơ quan chức năng còn phát hiện một giấy tờ mua bán xe.
Việc mua bán xe diễn ra trước thời gian đua chỉ khoảng 4 giờ đồng hồ và đây là cách các lò độ xe sử dụng để tránh trách nhiệm phòng khi có sự cố xảy ra trong cuộc đua.
Hiện các đối tượng và tăng vật được chuyển qua cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu để tiếp tục điều tra xử lý.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Khánh Hòa đã tổ chức tiêu hủy hơn 8.000 lít xăng dầu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trong tổng số hơn 8.000 lít xăng dầu được đưa đi tiêu hủy này gồm có 4.700 lít dầu đeo, 1.780 lít xăng và 1.700 lít dầu nhờn.
Đây là số xăng dầu bị lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Khánh Hòa tịch thu.
Trong đợt kiểm tra hoạt động kinh doanh của các cửa hàng bán lẻ xăng dầu vào hồi tháng 2 năm nay, do không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp và hiện không còn giá trị sử dụng.
Do thuộc nhóm chất thải nguy hại nên toàn bộ số xăng dầu này được Phòng Cảnh sát Kinh tế cho vận chuyển đến nhà máy xử lý chất thải công nghiệp, chất thải nguy hại tại thôn Ninh Ích, xã Ninh An, thị xã Ninh Hòa để tiêu hủy theo quy định của pháp luật và đảm bảo an toàn.
Công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An vừa khám phá thành công chuyên án mua bán tàng trữ trái phép pháo nổ, bắt giữ một đối tượng. Số pháo này được các đối tượng thu mua từ Lào rồi vận chuyển tập kết tại tỉnh Nghệ An.
Trong đêm ngày 22 tháng 8, hàng chục cán bộ chiến sĩ công an huyện Diễn Châu bất ngờ đột kích khu vực nhà kho trên địa bàn xã Diễn Hồng.
Tại đây, lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Mai Thị Lý về hành vi tàng trữ pháo nổ trái phép.
Thu giữ 37 bao tải lớn chứa pháo nổ có trọng lượng 895 kg. Số pháo trên được.
Đa phần các cơ sở đều đủ điều kiện trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Tuy nhiên, sau khi hoạt động đã xảy ra nhiều bất cập còn tồn tại.
Các cơ sở này đa số là tồn tại nhiều các vật liệu dễ cháy, đặc biệt đối với loại hình quán karaoke, quán bar.
Và thứ hai là cái việc mà lối thoát nạn thì cũng chưa thực sự đảm bảo theo yêu cầu.
Trên đường lối thoát nạn vẫn còn để các cái chướng ngại vật hay là còn có các cái biển quảng cáo ở bên ngoài các cái bề mặt.
Nên khi xảy ra cháy nổ sự cố.
Xảy ra thì rất khó khăn cho công tác chữa cháy và công tác cứu nạn cứu hộ.
Để tiếp tục phòng ngừa, ngăn chặn, hạn chế đến mức thấp nhất các nguy cơ để xảy ra cháy nổ và thiệt hại do cháy nổ gây ra.
Từ loại hình dịch vụ bar karaoke, công tác đảm bảo phòng cháy chữa cháy được lực lượng chức năng đặc biệt quan tâm.
Việc tuyên truyền kiểm tra các cơ sở kinh doanh được diễn ra thường xuyên.
Qua công tác kiểm tra, lực lượng chức năng đã chỉ ra những thiếu sót của cơ sở trong hệ thống phòng cháy chữa cháy.
Khi mà các anh thiết kế cơ sở này là đúng ra là các anh phải đưa đường dây dẫn điện vào âm trong tường.
Nhưng mà hiện tại quá trình kiểm tra thực tế thì các anh vẫn đang để cái đường dây dẫn điện loằng ngoằng bên ngoài.
Kể cả ở trong phòng hát lẫn ở ngoài.
Yêu cầu là các anh phải đưa hết vào trong ống gen để đảm bảo.
Dù đã lắp đặt hệ thống báo cháy, tuy nhiên do không được kiểm tra bảo dưỡng thường xuyên nên hệ thống đã ngừng hoạt động.
Đối với các cơ sở có quy mô lớn, hoạt động kết hợp giữa bar và karaoke, nguy cơ cháy nổ càng lớn.
Chính vì vậy, hệ thống phòng cháy chữa cháy cần liên kết và kết nối chặt chẽ, đảm bảo khi cơ sở hoạt động.
Các trang thiết bị trong hệ thống phòng cháy chữa cháy từ phòng hát cho đến hành lang cần được thường xuyên kiểm tra, bảo dưỡng.
Chúng tôi hoàn toàn tuân thủ và ghi nhận những cái ý kiến chỉ đạo của đoàn công tác.
Và chúng tôi sẽ.
Sẽ có những cái biện pháp khắc phục trong thời gian tới, đặc biệt là những cái gì mà tổ công tác cũng đã đưa ra nhằm đảm bảo an toàn nhất cho cái cơ sở để hoạt động tốt nhất.
Tuyên truyền hướng dẫn cho người đứng đầu cơ sở chấp hành nghiêm túc các quy định liên quan đến công tác phòng cháy chữa cháy.
Nhất là các loại hình như là karaoke, khách sạn, nhà cao tầng, cơ sở sản xuất để cho người đứng đầu hiểu rõ được cái tầm quan trọng của công tác phòng cháy chữa cháy.
Khi xảy ra cháy nổ thì trách nhiệm của người đứng đầu cơ sở đi đâu liên quan đến quy định của pháp luật để họ hiểu rõ, để họ thực hiện.
Đối với các cơ sở không chấp hành theo quy định khi đã được lực lượng chức năng kiểm tra nhắc nhở và xử phạt hành chính.
Sẽ bị tạm đình chỉ hoặc đình chỉ hoạt động nhằm hạn chế xảy ra các nguy cơ cháy nổ.
Qua đó công tác phòng cháy chữa cháy từng bước được đưa vào nề nếp và nhận thức của từng cá nhân tổ chức.
Thưa quý vị, hiện nay Nam Bộ đã vào mùa mưa và.
Đây cũng là thời điểm thường xuyên xảy ra sạt lở đất đá trên tuyến DT 755B nối tỉnh Bình Phước và Lâm Đồng.
Khiến người dân trong khu vực luôn sống trong tình trạng bất an và lo lắng.
Sạt lở đất, sụt lún nền mặt đường xảy ra thường xuyên trong nhiều năm nay khi mùa mưa đến.
Tuy nhiên, đến nay các cơ quan chức năng vẫn chưa có giải pháp căn cơ để khắc phục tình trạng này.
Những ngày qua trên địa bàn huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Nhiều vị trí đồi cao dọc tuyến Sao Bọng Đăng Hà bắt đầu xuất hiện tình trạng sạt lở.
Dọc tuyến đường đi qua địa bàn xã Đăng Hà, nhiều vị trí đất trên đồi cao sạt xuống mặt đường.
Đặc biệt tại khu vực thôn 5 xã Đăng Hà có vị trí mặt đường bị nứt lún một bên ta luy âm.
Nhiều hộ dân cho biết thời gian qua, tuyến DT 755B qua địa bàn xã thường xuyên xảy ra tình trạng sạt lở đất.
Gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Do đây là tuyến độc đạo nối tỉnh Lâm Đồng qua Bình Phước, do đó khi xảy ra sạt lở đất sẽ khiến giao thông chia cắt. Ta ly nó sát với đường lộ á, sát với đường này. Mưa gió thì nó đất nó mềm ra thì nó sạt lở, rồi nó đất nó ra đường thì nó lầy lội, nó trơn trượt thôi.
Tại vị trí này, mùa mưa năm 2020 và 2021 cũng bị sạt lở tạo hàm ếch ăn sâu vào mặt đường.
Sau đó đã được Sở Giao thông Vận tải tỉnh Bình Phước gia cố.
tại mùa mưa năm nay cũng đã xảy ra tình trạng sạt lở